Vận chuyển mua bán 10 bánh heroin, bốn đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Yên Minh bắt quả tang vào chiều ngày hôm qua.
Tại khu vực xã Lao Và Trải, huyện Yên Minh, lực lượng công an đã bắt quả tang Thào Mí Sáu, trú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Và Phá A Sánh chú tại huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đang di chuyển bằng xe mô tô vận chuyển 10 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phá A Dính, chú ở tỉnh Điện Biên.
Và Thào Trá Hầu, chú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Tại nơi ở của Hầu, lực lượng chức năng thu giữ thêm 3 gói heroin có tổng trọng lượng hơn 3,5 kg.
Vào sáng ngày hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực thi lệnh bắt tạm giam về tội danh sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản đối với đối tượng Lương Hoàng Tín.
Trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong sáng cùng ngày, quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam về tội danh nêu trên cũng đã được tống đạt cho hai đối tượng.
Đã bị tạm giữ hình sự trước đó là Lương Minh Tín và Huỳnh Lương Bằng, cùng chú tại tỉnh Phú Yên.
Ba đối tượng trên đã có hành vi thuê người khác sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Giả làm nhân viên của trung tâm hỗ trợ tư vấn thẻ tín dụng của các ngân hàng.
Để tư vấn dịch vụ chuyển đổi tiền từ tài khoản tín dụng sang tài khoản thanh toán.
Khi chủ thẻ cung cấp thông tin của thẻ tín dụng, các đối tượng sẽ chiếm đoạt toàn bộ số tiền trong thẻ.
Cơ quan công an xác định ba đối tượng đã chiếm đoạt hơn 770 triệu đồng của 300 chủ thẻ tín dụng.
Ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng là Đặng Xuân Hải chú ở tỉnh Ninh Bình.
Và Nguyễn Kim Dầu trú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang ra lệnh tạm giữ hình sự.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Dầu đang thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Tăng vật thu giữ là một xe máy, dụng cụ dùng để bẻ khóa và một số tài sản khác do Dầu trộm cắp được.
Qua khai thác nhanh, công an huyện An Biên đã ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối tượng Đặng Xuân Hải.
Khi đang lẩn trốn tại xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành.
Và tại đây lực lượng công an thu giữ 6 xe máy do Dầu và Hải lấy trộm.
Hai đối tượng này đều có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và tội trộm cắp tài sản.
Gần 3.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện thu giữ trên địa bàn khóm 1, phường 7, thành phố Bạc Liêu.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang Lâm Văn Khang.
Chú tại xã Tân Phong, thị xã Giá Rai đang vận chuyển hai bao tải lớn bên trong có chứa 1.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Từ một căn nhà trên địa bàn phường 7 thành phố Bạc Liêu chuẩn bị đem đi tiêu thụ.
Kiểm tra bên trong căn nhà, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện gần 2.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Mang các nhãn hiệu như Z, Scott, Hero.
Khang khai nhận số thuốc lá trên mua từ Hậu Giang, sau đó vận chuyển bằng xe máy để bán cho các cửa hàng tạp hóa trên địa bàn nhằm thu lời bất chính.
10 người tại Quảng Nam đã ăn món cá chép muối ủ chua dẫn đến bị ngộ độc botulinum, trong đó có một người đã tử vong.
Theo thông tin mới nhất thì hiện nay có 3 bệnh nhân vẫn đang trong tình trạng nguy kịch và phải thở máy.
Sau khi xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm, ngành y tế đã lấy mẫu món cá chép ủ chua.
Gửi Viện Pasteur Nha Trang kiểm nghiệm. Qua đó xác định món cá chép ủ chua dương tính với vi khuẩn Clostridium botulinum tuyếp E.
Ban lãnh đạo Bệnh viện Chợ Rẫy đã cung cấp hỗ trợ chuyên môn và 5 lọ thuốc giải độc botulinum còn lại của Bệnh viện Chợ Rẫy.
Cho Bệnh viện Quảng Nam để điều trị cho ba bệnh nhân nặng đang thở máy.
Các bác sĩ cảnh báo người dân tránh sử dụng thực phẩm đóng hộp bị phồng hoặc thực phẩm ủ muối đóng kín để tránh nguy cơ ngộ độc botulinum.
Đồn biên phòng cửa.
Cửa khẩu Hoành Mô, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh.
Công an xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện bắt giữ nhóm đối tượng đưa dẫn người Trung Quốc nhập cảnh trái phép qua biên giới vào Việt Nam.
Vào tối ngày 17 tháng 3 trên quốc lộ 18C đoạn thuộc thôn Cẩm Hắc, xã Đồng Văn, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Trần Văn Bình sinh năm 1986, trú tại huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh, có hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt giữ 4 đối tượng người Trung Quốc.
Quá trình mở rộng điều tra vụ án, vào ngày 18 tháng 3, đối tượng Dương Cắm Ngằn, sinh năm 1995, trú tại huyện Bình Liêu đã đến đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô, tỉnh Quảng Ninh đầu thú về hành vi cùng với Trần Văn Bình đã tổ chức cho 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Thưa quý vị, từ ngày 31 tháng 3, các doanh nghiệp viễn thông sẽ tạm dừng hoạt động của thuê bao nếu như không chuẩn hóa thông tin cá nhân sau khi đối soát thông tin với cơ sở dữ liệu dân cư và có thông báo đến khách hàng.
Lợi dụng thông tin này thì trong những ngày qua, tội phạm sử dụng công nghệ cao đã thực hiện các cuộc gọi lừa đảo đến nhiều người dân trên cả nước dưới hình thức khóa thuê bao và yêu cầu nâng cấp bổ sung thông tin cá nhân.
Qua đó để lừa chiếm đoạt sim rồi chiếm tài khoản ngân hàng, ví.
Không hề có sai sót trong cơ sở dữ liệu dân cư, nhưng chị Ngọc vẫn nhận được cuộc gọi từ số lạ, thông báo đến điện thoại của chị sẽ bị khóa nếu không kịp thời cập nhật thông tin cá nhân.
Cuộc gọi cũng yêu cầu chị phải cung cấp thông tin cá nhân như số căn cước cá nhân, họ tên đầy đủ, đồng thời gửi đường dẫn, yêu cầu truy cập để bổ sung thông tin.
Tôi cũng có nhận được một cuộc điện thoại tự xưng là người bên nhà mạng gọi đến cho tôi.
Với thông báo là tôi có sai một vài cái dữ liệu cá nhân, vì vậy là tôi quyết định ra luôn cái cửa hàng giao dịch để có thể hỏi tư vấn viên.
Thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng là sử dụng giọng nói tự động, giả mạo là người của Cục Viễn thông hoặc các nhà mạng gọi điện cho người dùng.
Thông báo số điện thoại sẽ bị khóa nếu không kịp thời chuẩn hóa thông tin.
Nạn nhân sẽ truy cập các website lừa đảo hoặc là tham gia các cuộc hội thoại với kẻ tấn công.
Từ đấy thì tội phạm mạng sẽ khai thác thông tin.
Để đánh cắp thông tin về thông tin tài khoản cũng như là các mật khẩu ngân hàng người dùng.
Và từ đấy chiếm đoạt tài khoản cũng như là tiền của nạn nhân.
Trước tình trạng xuất hiện nhiều trường hợp người dân nhận được cuộc gọi thông báo từ các số điện thoại lạ mạo danh trên.
Cơ quan quản lý nhà nước cũng như các nhà mạng đã thông báo về tin nhắn, số điện thoại, đường dây nóng chính thức của nhà mạng.
Để người dùng yên tâm thực hiện theo hướng dẫn, tránh bị các đối tượng xấu lợi dụng.
Ví dụ với nhà mạng Vinaphone chỉ thực hiện thông báo đến các khách hàng.
Nằm trong diện cần phải kiểm tra, chuẩn hóa thông tin thuê bao thông qua các kênh chính thức sau.
Tin nhắn được gửi từ tên định danh Vinaphone.
Hay các cuộc gọi được hiển thị tên với định danh là Vinaphone.
và từ các số điện thoại tám trăm tám mươi tám một nghìn chín mươi một chín trăm mười một một nghìn chín mươi một
88 00 1091 0911 00 1091. Truy cập vào một cái trang web mà trên một cái đường link thì tôi nghĩ rằng là chúng ta là phải hết sức chú ý.
Người cung cấp dịch vụ, tức là các nhà mạng.
Phải nâng cao cái ý thức của người dùng của mình, khách hàng của mình.
Tôi nghĩ là cái việc tuyên truyền đấy là cái việc hết sức cần thiết.
Cục Viễn thông khẳng định cơ quan này không thực hiện những cuộc gọi đe dọa.
Khóa thuê bao hay yêu cầu chuẩn hóa thông tin.
Việc chuẩn hóa chỉ được thực hiện bởi kênh chính thức của các doanh nghiệp viễn thông.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, chủ động chuẩn hóa thông tin tại điểm giao dịch.
Hoặc qua ứng dụng của nhà mạng.
Đặc biệt, quá trình chuẩn hóa thông tin sẽ không có nội dung nào liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Liên quan đến việc thành phố Hồ Chí Minh đang xem xét bố trí di dời các hộ dân.
Tại chung cư Tôn Thất Thuyết, quận 4 sau sự cố sập đà sàn hành lang lối đi.
Đe dọa đến an toàn của người dân vào ngày 6 tháng 2 vừa qua.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt và ghi nhận ý kiến của người dân nơi đây.
Theo cư dân, chung cư có 3 lô, lô A, lô B và lô C với 174 căn hộ.
đã được xây bốn tầng trước năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trước đợt dịch, lô A và lô B đã được chính quyền nâng cấp, chỉ còn lô C đang bị tạm dừng.
Mặc dù bên ngoài tòa nhà xuống cấp ở nhiều chỗ, nhưng người dân cho biết chỉ ảnh hưởng đến khu vực sinh hoạt chung.
Nhiều người dân đánh giá chất lượng sống trong căn hộ vẫn tốt.
Sự cố sập hành lang được cho là do lắp đặt và được chính quyền đã khắc phục. Là ngay cái phần đằng sau này nè, là lúc trước là có máy hiên di động, rồi nó cũ rồi.
Nó cũ, sau đó người ta lấy cái người ta gỡ cái mái hiên ra thì nó có rớt một xi măng gì đó chứ không, nó không có sập.
Do đó mà nhiều người nói sập là không có đúng.
Mọi người vẫn sinh hoạt bình thường, vẫn đi lại bình thường.
Hiện tại chung cư cũ thiệt, nhưng mà nó chưa ảnh hưởng gì đến cái cuộc sống của chúng tôi bởi vì nó còn rất tốt.
do đó không ảnh hưởng gì đến việc chúng tôi đang sinh sống ở đây làm việc ở đây
Nhân dân quận 4 căn cứ tính chất mức độ nguy hiểm cấp bách theo từng thời điểm.
Để quyết định việc di dời bố trí tạm cư cho các hộ dân thuộc lô xe tại đây.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng tài sản.
Tuy nhiên việc này vẫn vấp phải nhiều ý kiến trái chiều của người dân.
Khi nhận được thông tin và tổ chức hội chẩn với các bác sĩ bệnh viện đa khoa khu vực miền núi phía Bắc Quảng Nam, tỉnh Quảng Nam.
Các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã nhanh chóng cử đoàn công tác ra Quảng Nam hỗ trợ điều trị cho chùm ca ngộ độc botulinum.
Xảy ra vào ngày 18 tháng 3 khiến cho 10 người nhập viện cấp cứu, trong đó có nhiều trẻ em.
Các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã gửi về những hình ảnh từ bệnh viện đa khoa khu vực miền núi phía Bắc Quảng Nam.
Nơi đang điều trị 10 ca ngộ độc botulinum tuyếp E.
Các ca bệnh được phân thành ba nhóm.
Nhóm thứ nhất gồm 5 người ăn cá chép muối ủ chua vào ngày 5 tháng 3.
Và xuất hiện triệu chứng đau bụng, nôn ói, yếu dần tay chân.
Một bệnh nhân đã tử vong sau 3 ngày, trong khi 4 ca còn lại đang được điều trị.
Nhóm thứ hai bao gồm một bệnh nhân ăn cá chép muối ủ chua vào ngày 14 tháng 3.
Và xuất hiện triệu chứng nôn ói, yếu tay chân, suy hô hấp phải thở máy.
Nhóm thứ ba bao gồm 4 người trong cùng gia đình cũng ăn cá chép muối ủ chua.
Và sau đó xuất hiện triệu chứng nôn ói.
Hai bệnh nhân liệt tứ chi, suy hô hấp phải thở máy và hai bệnh nhân còn lại mệt đừ, yếu nhẹ tứ chi.
Các bác sĩ cho biết điểm chung của ba chùm ca bệnh này là đều ăn cá chép muối ủ chua.
Và bị ngộ độc botulinum, loại độc tố gây ra bởi vi khuẩn yếm khí Clostridium botulinum.
Đây là món ăn phổ biến tại địa phương và thường được chế biến bằng cách đóng vào hộp thủy tinh.
Rồi để ủ kín trong 2 đến 3 tuần, tạo điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn phát triển. Điều trị thì hôm qua.
Hiện nay là có 3 bệnh nhân đang phải thở máy và hai bệnh nhân cũng có khả năng diễn tiến nặng. Những bệnh nhân đó là sau khi được truyền thuốc.
Thì đã có cái bước đầu có đáp ứng khả quan hơn.
Thuốc kháng độc tố nó chỉ mang một cái tính cách hỗ trợ lúc ban đầu để làm giảm rất nhanh các cái vấn đề ngộ độc.
Còn lại khi mà đã biến chứng trở thành thở máy rồi thì nó còn rất nhiều các yếu tố liên quan.
Các bác sĩ phải theo dõi kéo dài, đôi khi vài tuần đến vài tháng thì mới xác định một cách chính thức.
Các bác sĩ cung cấp hỗ trợ chuyên môn và 5 lọ thuốc giải độc botulinum còn lại của bệnh viện Chợ Rẫy.
Cho Bệnh viện Quảng Nam để điều trị ba bệnh nhân nặng đang thở máy.
Vụ việc đã được báo cáo nhanh cho Bộ Y tế.
Các bác sĩ cảnh báo người dân tránh sử dụng thực phẩm đóng hộp bị phồng.
Hoặc thực phẩm ủ muối đóng kín để tránh nguy cơ ngộ độc botulinum.
Thưa quý vị, là một trò chơi mới du nhập vào Việt Nam, nhưng tốc độ phát triển của môn poker.
Thời gian qua rất mạnh mẽ.
Tuy nhiên, thay vì là một môn thể thao rèn luyện trí tuệ, kích thích tư duy, sự kiên nhẫn.
Thì nhiều câu lạc bộ poker đang dần biến tướng để hoạt động cờ bạc trá hình.
Bridge và poker đều là những trò chơi đánh bài sử dụng bài tây gồm 52 lá.
Tuy nhiên, nếu như trò chơi Bridge chỉ giới hạn 4 người chơi mỗi ván.
Thì poker có số lượng người chơi đông hơn và sự sát phạt mang tính thắng thua lớn hơn nhiều.
Poker cũng chính là hình thức mà nhiều sòng bài lợi dụng để tổ chức đánh bạc trá hình.
Khi mà anh đăng ký dưới dạng là một cái hoạt động thể thao, một cái hoạt động giải trí.
Thì đương nhiên anh làm đúng cái chức năng của nó thì không có gì phải bàn cãi.
Nhưng khi anh đăng ký với hoạt động thể thao, với hoạt động giải trí.
Nhưng anh lại dùng nó với một cái mục đích khác, biến tướng đó thì thực sự rất là khó.
Và đòi hỏi các cơ quan chức năng cũng như là các cái đơn vị phải có sự tìm hiểu và vào cuộc.
Trên thực tế cũng có rất là nhiều môn thể thao mà núp bóng cờ bạc.
Chứ không chỉ riêng cái hình thức mà.
Phúc coi như là thời gian vừa qua.
Tuy nhiên thì.
Thực tế thì cái môn thể thao này đó đúng là một môn thể thao trí tuệ.
Nó đòi hỏi con người ta phải cần phải có sự tỉ mỉ tính toán.
Tuy nhiên mà giống như trong quá trình mà.
Chúng ta thực hiện chơi thì đã có những cái biến tướng.
Trở thành là một môn cờ bạc.
Để mà thành lập một cái câu lạc bộ đó trên thực tế nó rất là dễ dàng.
Bởi vì chỉ cần điều kiện của nó đầu tiên là chỉ cần là thành viên của hội Poker Việt Nam.
Và sau đó chúng ta có cái thẻ thành viên đó rồi thì đi về địa phương.
Thành lập một cái hội tại địa phương.
Chúng ta sẽ thành lập một cái hội câu lạc bộ tại địa phương.
Và xin công nhận của Ủy ban phường.
Chỉ đơn giản như vậy thôi là có thể hoạt động một cách rất là hợp pháp rồi.
Cho nên là dễ dàng qua mặt.
Thực tế vài năm trở lại đây trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng loạt tụ điểm cờ bạc rút bóng các câu lạc bộ poker.
Liên tục bị công an thành phố triệt phá.
Mới đây, Công an tp Thủ Đức, tp Hcm cho biết.
Công an đã phát hiện câu lạc bộ River Poker Club.
Đã có hành vi tổ chức cờ bạc trá hình, thu lợi số tiền lớn.
Dưới vỏ bọc bộ môn thể thao trí tuệ.
Bây giờ thì chúng ta sẽ thấy cái nhu cầu giải trí nó ngày càng tăng cao.
Và thực ra là tất cả các cái loại hình giải trí, không riêng gì poker.
Nếu mà mình nhìn dưới góc độ truyền thống, chúng ta cũng có nào.
Là những hoạt động như đá gà này, đúng không ạ?
Thì đấy cũng là một cái hình thức giải trí.
Tuy nhiên nếu nó biến tướng, nó trở thành những cái cuộc ăn thua.
Nó trở thành những cái nơi mà để gọi là kiếm tiền.
Hoặc là tạo ra những cái không gian để mình núp bóng.
Dưới dạng những cái hình thức cờ bạc như vậy.
Thì nó cũng trở nên phổ biến.
Và khi đó thì nó đòi hỏi cái vấn đề về quản lý.
Cũng như là cái ý thức của người tham gia.
Sau khi một loạt sòng bạc trá hình dưới hình thức chơi poker.
Bị công an triệt phá, nhiều câu lạc bộ poker.
Chuyển từ hình thức thắng thua trực tiếp sang hình thức đấu giải.
Theo đó, người chơi bỏ ra một khoản tiền lệ phí nhất định.
Để tham dự giải và được phát một lượng chip poker bằng nhau.
Để tham gia các vòng cược. Khi người chơi.
Thua toàn bộ tiền chip sẽ bị loại khỏi giải đấu.
Người cuối cùng còn lại là người chiến thắng.
Và nhận được tiền thưởng lớn từ giải đấu.
Thậm chí là cái giải thưởng nó lên đến 100 triệu đồng.
Mà một ngày như vậy là có khoảng từ 4 đến 5 lượt là cũng là bình thường.
Có nghĩa là mọi người chơi vào cái giải thưởng như vậy.
Quy định là 100 triệu đồng một lượt.
Và cứ một ngày như vậy là trung bình là một cái câu lạc bộ.
Mà nhỏ nhỏ thôi, ở một cái quận thôi là đã có 4 năm lượt như vậy.
Thì chúng ta cứ tính cái con số bình quân như thế nào.
Thì đặc biệt hơn nữa đó là một số người nước ngoài cũng gia nhập vào chơi.
Vào cái điều kiện vào cổng thực tế thì bảo là hội thành viên gì kia thôi.
Nhưng mà cũng nói vài câu thì các bạn lễ tân cũng cho vào chơi thôi.
Thành ra là đó giống như là một cái gọi là một cái chỗ chứa cờ bạc.
Mà lại nhìn thì giống như là hợp pháp.
Có thể thấy là ranh giữa thể thao và trò đỏ đen của những giải poker này là rất mong manh.
Thực tế từ vụ việc kể trên cho thấy, những giải đấu tại các câu lạc bộ poker hiện nay được tổ chức thường xuyên mỗi ngày, mang tính sát phạt thắng thua, với số tiền lên tới cả trăm triệu đồng. Tại tỉnh Bến Tre, Bộ Tư lệnh.
nhân giải đấu tại các công lập bộ phúc cơ hiện nay

Đang diễn ra tại các.
Nội dung ký kết chương trình phối hợp cảnh sát biển đồng.

Cho nhân dân, hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội, giảm nghèo, đền ơn đáp nghĩa.
Và giúp ngư dân vươn khơi bám biển.
Việc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam và tỉnh ủy Bến Tre ký kết nội dung trên.
Đã đưa tỉnh này trở thành địa phương thứ 20 ký kết chương trình.
Ngoài ra, Bộ Tư lệnh cũng đã trao tặng 200 suất quà cho người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh. Với.
Tiền 200 triệu đồng. Trong một tháng qua, Hiệp hội Văn hóa và Không gian Pháp ngữ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hoàn thành chuỗi hội thảo workshop đến các trường phổ thông trên địa bàn.
Thông qua những trò chơi và cuộc thi gần gũi, chuỗi chương trình kỳ vọng.
Xây dựng được nhận thức sử dụng sản phẩm nhựa có trách nhiệm.
Cũng như là kỹ năng tái chế, tăng vòng đời của vật phẩm làm từ nhựa.
Chuỗi chương trình kéo dài một tháng tại thành phố Hồ Chí Minh là sự phối hợp của các chuyên gia.
đến từ các tổ chức về văn hóa
Về rác thải nhựa, bao gồm Trash Heroes, nhóm HRK và Plastic People.
Dưới sự giám sát của chính quyền địa phương, với đối tượng thụ hưởng là các em học sinh.
Từ 9 đến 11 tuổi.
Học sinh được chia thành nhiều đội, được trang bị đầy đủ các thiết bị bảo hộ.
Tập trung tại khu vực Thủ Thiêm để thu gom rác thải nhựa trên đường phố.
Tiếp đó, các chuyên gia đến từ Plastic People giúp học sinh biết cách phân loại nhựa.
Vừa thu hoạch thành loại có thể tái chế và không thể tái chế.
Sau khi làm sạch các rác thải nhựa có thể tái chế được, các nhóm sẽ thi đua trong việc tìm ra đội chiến thắng. Đội nào.
Đem về nhiều nhất lượng rác thải nhựa có thể tái chế được.
Đây là thế hệ trẻ của chúng ta và điều quan trọng là phải giáo dục.
Để khi trưởng thành, các em sẽ không mắc phải những sai lầm như thế hệ chúng ta.
Và có thể tiếp tục nâng cao nhận thức cho thế hệ con cháu.
Nếu chúng ta giáo dục con cái, chúng ta tôn trọng trái đất.
Họ cũng sẽ giáo dục con cái của họ tôn trọng trái đất.
Hoạt động xã hội Fellow Chemist tại Sài Gòn nằm trong khuôn khổ hoạt động.
Kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao giữa Pháp và Việt Nam.
Thông qua các hoạt động, các học sinh Pháp ngữ có cơ hội được giao lưu.
Và rèn luyện tiếng Pháp, đồng thời được tiếp cận học hỏi và đưa sáng kiến.
Đóng góp cụ thể cho các vấn đề môi trường và thiên nhiên Việt Nam.
Cũng như tại thế giới.
Chủ đề phát triển bền vững và môi trường rất cần thiết bởi chúng ta đang.
Chứng kiến hàng ngày và đặc biệt ở Việt Nam hậu quả của sự nóng lên toàn cầu.
Với tình trạng nước bị nhiễm mặn, mực nước dâng cao, lũ lụt.
Và các vấn đề biến đổi khí hậu toàn cầu khác nói chung.
Vì vậy điều cần thiết là phải thường xuyên tổ chức các hoạt động chơi mà học.
Cho trẻ em và thanh thiếu niên để qua đó nhận thức được những vấn đề quan trọng.
Và ở khả năng các em có thể làm điều gì đó để cùng giúp chúng ta.
Chống lại và ngăn chặn các vấn đề trên.
Sau chuỗi sự kiện về môi trường và tái chế nhựa này, Hiệp hội Văn hóa và.
Không gian Pháp ngữ dự kiến vào tháng 10 sẽ tổ chức đại hội về hương vị.
Trong khuôn khổ sẽ có buổi hội thảo cho trẻ em để giúp các em nhận thức.
Các chủ đề khác như mùi vị, hương vị, nếm, ăn, tận hưởng cuộc sống.
Bằng cách ăn uống lành mạnh.